Thưa quý vị, trong 2 ngày tới, thời tiết chủ đạo tại các tỉnh thành phía Đông Bắc Bộ.
Vẫn là tình trạng rét buốt về đêm và nắng hanh lúc ban ngày.
Với nhiệt độ ngày đêm trong khoảng là 11 hai mươi bốn độ, vùng núi có nơi còn thấp hơn.
Sau đó từ ngày mùng 8 thì nền nhiệt độ về đêm sẽ tăng lên khoảng từ 1 cho đến 2 độ, trời đỡ rét buốt hơn.
Tương tự tại các tỉnh thành phía Tây Bắc Bộ, trong 2 ngày tới cũng phổ biến là rét buốt và có nắng hanh.
Với mức nhiệt độ ngày đêm là từ 10 đến 24 độ, vùng núi có nơi thấp hơn.
Sự chênh lệch nhiệt độ giữa ngày và đêm cao kết hợp với độ ẩm trưa chiều thấp.
Là nguyên nhân khiến cho cơ thể mệt mỏi.
Vì vậy quý vị và các bạn cần lưu ý là uống đủ nước, ăn nhiều rau xanh để tăng cường sức đề kháng cho cơ thể.
Sau đó cũng từ ngày mùng 8 thì mức nhiệt về đêm sẽ được cải thiện đôi chút.
Tại Trung Bộ, khu vực các tỉnh từ Thanh Hóa đến khu vực Nghệ An và Hà Tĩnh.
Cũng chung kiểu thời tiết như tại miền Bắc.
Khi trời rét, ngày hanh khô và có nắng, đêm thì nhiệt giảm sâu.
Đặc biệt là trong thời đoạn 2 ngày tới thì mức nhiệt cao nhất chỉ ở ngưỡng là 21 hai mươi bốn độ.
Sau đó nền nhiệt độ cũng sẽ tăng nhẹ.
Còn với các tỉnh từ Quảng Bình đến Thừa Thiên Huế, trong 2 ngày tới có mưa giảm.
Nhưng đến ngày mùng 8 thì mưa sẽ tăng trở lại.
Cục bộ có điểm xảy ra mưa với lượng khá, người dân cần chú ý.
Còn về nhiệt độ, nền nhiệt độ cao nhất tại đây ở ngưỡng là từ 22 đến 25 độ.
Khu vực từ Đà Nẵng đến Ninh Thuận, Bình Thuận trong 2 ngày tới cũng có mưa.
Nhưng lượng không quá nhiều, phổ biến ở dưới mức là.
mm trên một ngày.
Sau đó từ ngày mùng 8, khi nhiễu động gió trên cao hoạt động mạnh hơn.
Thì mưa sẽ tăng trở lại với nhiều điểm có mưa vừa đến mưa to.
Nền nhiệt trên khu vực chưa có nhiều biến động.
Ngày đêm trong khoảng là từ 18 đến 30 độ.
Vùng cao Tây Nguyên trong những ngày tới chưa xuất hiện hình thế gây mưa nào.
Thời tiết chủ đạo vẫn là có nắng nhiều vào ban ngày.
Với mức nhiệt ngày đêm là từ 14 cho đến 27 độ.
Trời sẽ rét về đêm và sáng.
còn các tỉnh thành nam bộ trong ba ngày tới
cũng không chỉ là mưa giảm
Tới cũng không chịu tác động của hình thế gây mưa nào.
Nên ít có khả năng xảy ra những cơn mưa trái mùa.
Còn về nhiệt độ tại đây.
Thì giao động ở ngưỡng là từ 19 cho đến 31 độ.
Riêng tại khu vực miền Đông Nam Bộ.
Thì có nơi mức nhiệt thấp ở dưới ngưỡng 19 độ.